Người thương vong là một con số đầy ám ảnh mà tài xế xe container đã gây ra trong vụ tai nạn thảm khốc tại Long An vừa qua.
Kết quả cho thấy là tài xế này dương tính với ma túy, khiến cho dư luận vô cùng hoang mang, phẫn nộ.
Nhưng trên cả là nỗi lo sợ, bởi thực tế thì tình trạng tài xế có sử dụng ma túy không phải là ít.
Và rồi liệu rằng những vụ việc kinh hoàng như ở Long An liệu có còn xảy ra hay không khi mà những tử thần trắng vẫn rình rập đằng sau vô lăng?
Không chỉ sử dụng rượu bia, theo Bộ luật hình sự thì việc sử dụng cả ma túy khi lái xe gây ra hậu quả nghiêm trọng là một tình tiết nặng và quan trọng.
Căn cứ trên cái hậu quả mà đã xảy ra là có từ 3 người chết trở lên thì cái khung hình phạt nó sẽ là rơi vào khoản 3 của điều 260 Bộ luật hình sự. Khung hình phạt của nó sẽ là từ 7 đến 15 năm, 15 năm tù. Tuy nhiên mà để xác định chính xác và cụ thể hơn nữa thì chúng ta cần phải một quá trình điều tra để xác định chính xác về cái hậu quả do cái hành vi.
Ngay sau khi vụ tai nạn ở Long An xảy ra, cơ quan chức năng đã quyết định khởi tố vụ án.
Nhưng dù kết quả như thế nào thì những hậu quả thảm khốc mà vụ tai nạn để lại vẫn khiến những người chứng kiến và dư luận ám ảnh.
Còn nỗi đau mà người nhà nạn nhân phải chịu đựng thật khó để nguôi ngoai.
Vụ việc là một dẫn chứng kinh hoàng về thực trạng tài xế sử dụng ma túy.
Đặc biệt là các tài xế lái xe đường dài, xe.
Theo các bác sĩ, ma túy là chất gây ảo giác.
Lúc đầu các tài xế sử dụng để tăng sự tỉnh táo, chống mệt mỏi khi lái xe đường dài.
Nhưng thường xuyên lạm dụng thì khó tránh rơi vào nghiện, rồi rơi vào trạng thái là hoang tưởng và ảo giác.